Một nông dân tại Bến Tre đã bỏ ra hàng tỷ đồng giúp người nghèo tại địa phương mua bò giống về.
Để chăn nuôi, phát triển kinh tế gia đình. Nhờ đó mà nhiều hộ thoát nghèo vươn lên khá giả.
Ông là một trong những tấm gương tiêu biểu của 2 năm thực hiện cuộc vận động học tập.
Và làm theo tư tưởng phong cách đạo đức Hồ Chí Minh của huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre.
Đó là ông Huỳnh Văn Đẹp, ngụ ở ấp Phú Lợi Thượng, xã An Định, huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre.
Cách đây 30 năm, ông Đẹp mua một con bò giống về nuôi.
Nhờ chăm chỉ chăn nuôi, số lượng bò ngày càng tăng nên ông bán bò giống cho các hộ dân ở cùng ấp, cùng xã.
Cách đây khoảng 5 năm, khi kinh tế gia đình đã ổn định, ông Đẹp nghĩ đến chuyện giúp đỡ những hộ dân nghèo khó như mình trước đây.
Bằng cách cho mượn tiền mua bò giống đem về chăn nuôi. Từ từ nâng lên mình thấy hồi xưa mình nghèo rồi giờ mình khá lên cũng từ nhà nuôi bò á. Rồi giờ đi mình thấy những bà con cũng còn khó khăn.
Nhưng mà nhiều khi có điều kiện nuôi bò mà người ta không có vốn thì mấy bàn với bà xã vậy thì thôi mình cũng nhớ cái cảnh mình hồi xưa mình khổ.
Thì không có vốn mà giờ nhờ nuôi bò vậy thôi mình giúp cho được người ta làm phước.
Trung bình mỗi hộ dân được ông Đẹp giúp đỡ vốn, mua từ một đến hai con bò giống.
Sau 18 tháng nuôi, nông dân bán bò sẽ trả lại cho ông tiền gốc để ông tiếp tục cho người khác mượn mà không lấy lãi.
Tiêu chí để ông Đẹp cho mượn vốn rất đơn giản.
Chỉ cần là gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
chỉ cần là gia đình có hoàn cảnh khó khăn
Thì ngoài ra trên địa bàn xã thì anh cũng có cho các cái xã khác trên địa bàn huyện cũng như là khác huyện thì cộng hết luôn thì khoảng trên 120 con.
Đây là một tấm gương là đáng để được nhân rộng.
Với những đóng góp tích cực cho xã hội, năm 2016, ông Đẹp được Ủy ban Nhân dân huyện Mỏ Cày Nam tặng giấy khen cá nhân tiêu biểu.
Năm 2017, được tặng giấy khen gia đình tiêu biểu và giấy khen biểu dương gương điển hình tiêu biểu qua 2 năm thực hiện cuộc vận động.
Học tập và làm theo tư tưởng, phong cách, đạo đức Hồ Chí Minh của huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre.